Bản tin tối nay ngày 7 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có 4.305 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca được điều trị khỏi từ trước tới nay là 66.637 ca.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 8 528 267 liều.
Bộ Y tế cũng cho biết là trong chiều tối ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 3.540.
Ca nhiễm mới, trong đó một ca nhập cảnh và 3.539 ca ghi nhận trong nước.
Nâng tổng số ca nhiễm của ngày hôm nay lên 7.334 ca nhiễm mới.